Theo thông tin mà ban chuyên án cung cấp, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 2, tức ngày 30 Tết.
Con gái chị Trần Thị Hiền, trú tại đội 5 xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Là cháu Cao Thị Mỹ Duyên, 22 tuổi, hiện đang là sinh viên trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Sử dụng xe máy chở 13 con gà đi giao cho một người khách lạ tại khu vực C mười bảy.
Phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Sau đó gia đình không liên lạc được với em Duyên nên đã trình báo công an.
Đến 9 giờ sáng ngày 6 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết, cơ quan công an phát hiện chiếc xe máy cháu Duyên dùng để chở gà.
Tại khu vực đội 18 xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Đến 10 h 30 phút ngày 7 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thi thể nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên.
Tại ngôi nhà hoang trước cổng công ty công trình giao thông thuộc khu vực đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên bị chết do siết cổ.
Đến ngày 10 tháng 2, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ đối tượng Vương Văn Hùng.
Đây là đối tượng đã 4 lần vi phạm pháp luật và có 3 tiền án, hiện không có nhà mà sống lang thang ở thành phố Điện Biên Phủ và huyện Điện Biên.
Bước đầu Vương Văn Hùng khai nhận đã giết nạn nhân để cướp tài sản.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ngày 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục khám xét khẩn cấp căn nhà của Vương Văn Nghĩa, cậu ruột của Vương Văn Hùng, tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám xét, tiếp tục phát hiện chiếc điện thoại di động của nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên và một sim điện thoại đối tượng đã sử dụng liên lạc với nạn nhân để đặt mua gà.

Giao thông bao gồm cả tử vong trước khi đến bệnh viện giảm 14%. Cũng trong 8 ngày nghỉ Tết, tổng số ca cấp cứu do đánh nhau là 6.050 trường hợp, chiếm 2% trong tổng số cấp cứu bệnh viện. Trong đó, 3.175 ca, tương đương 52% phải nhập viện điều trị. Số ca xác định do rượu bia là 611 trường hợp, có 721 ca phải chuyển viện tuyến trên và 17 ca tử vong.
Lái xe khách thiếu chú ý quan sát, không làm chủ được tốc độ.
Gây ra vụ tai nạn khiến ba người thiệt mạng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đây là đánh giá ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Về nguyên nhân của vụ tai nạn trên.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ đối với lái xe Phạm Thế Đức.
Và tiếp tục củng cố tài liệu để làm rõ vụ việc.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ô tô khách đã đâm phải ô tô con đang sang đường.
Hậu quả, ba người trên xe ô tô con thiệt mạng và 5 người bị thương.
Liên quan đến nhóm đối tượng gây dối tại trạm thu phí BOT Bến Thủy 2.
Thuộc địa bàn huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Nguyên đã hoàn thiện thủ tục.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Quang Tuy.
Trú tại thôn Tân Bắc, xã E Kênh, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó khoảng 15 h ngày 9 tháng 2, Nguyễn Quang Tuy điều khiển xe ô tô.
Chở ba người đàn ông chạy hướng Hà Tĩnh Nghệ An. Khi đến trạm thu phí BOT cầu Bến Thủy 2.
Tại vị trí xuất vé, Tuy không thanh toán đủ số tiền phí qua trạm và yêu cầu được nợ tiền.
Khi chưa có sự cho phép của nhân viên soát vé, Tuy điều khiển xe ô tô lách qua barrier phía trước.
Đâm vào giải phân cách mềm, chạy qua trạm thu phí rồi tiếp tục điều khiển xe đi hướng ra Bắc.
Khi đến km số 444 cộng 220 quốc lộ 1A.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An ra tín hiệu dừng xe và yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Tuy đã không chấp hành, còn có thái độ thách thức, chống đối.
Đến 19 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng yêu cầu nhóm đối tượng về trụ sở công an huyện Hưng Nguyên để làm việc.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, khi cơ quan công an ra quyết định tạm giữ phương tiện và đang tiến hành làm việc.
Thì Nguyễn Quang Tuy tự ý bỏ lên xe ô tô và chốt khóa cửa xe.
Sau đó Tuy lái thẳng xe vào các cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng chức năng đã phải phá cửa kính xe ô tô, tạm giữ đối tượng.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang hoàn thiện thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Quang Tuy.
Để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Do nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp Tết, nhất là vào thời điểm.
Những ngày sau Tết thì một số đối tượng nhà xe và tài xế xe ôm đã câu kết với nhau để cò vé xe.
Sau khi thu tiền xong thì bỏ mặc hành khách.
Vào đêm qua tại địa bàn thành phố Cà Mau đã xảy ra nhiều trường hợp như vậy.
Khiến người dân không khỏi bức xúc.
Theo lời trình bày của nhiều người dân tại cơ quan cảnh sát 113 cảnh sát trật tự công an tỉnh Cà Mau.
Do tại bến xe khách Cà Mau, lượng người đi về các tuyến bến xe miền Tây tăng đột biến.
Người dân chưa mua được vé nên khi có một số đối tượng giới thiệu có xe đi thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Người dân đành chấp nhận, mặc dù biết là sẽ phải trả giá cao hơn so với quy định.
Tuy nhiên, sau khi mua vé từ cò mồi, nhiều người đã phải ngồi từ chiều.
Đến khoảng 20 giờ nhưng họ vẫn chưa thể bước chân lên xe. Có gặp một đối tượng nói có vé và chở em đi qua bên phường 5 bán cho em hai vé. Một vé mới đầu thì nói 350, qua bên này nói em một vé 400, rồi em mua hai vé. Rồi hẹn em 8 giờ tối lên xe mà em chờ hoài không thấy. Khi bị nhiều hành khách phản ứng quyết liệt, một đối tượng và phương tiện ô tô liền bỏ.
Nhưng mọi người đã kịp vây bắt được Trần Văn Trạng, chú phường 6 thành phố Cà Mau. Tại cơ quan công an, Trạng khai nhận làm nghề xe ôm.